Thưa quý vị, tình hình COVID-19 tại Trung Quốc có diễn biến phức tạp.
Làn sóng lây lan từ các tỉnh thành, đặc biệt là tại thành phố Tây An và thành phố Vũ Châu ngày một gia tăng.
Mới đây, Trung Quốc đã cách chức hai quan chức vì xử lý yếu kém trong cuộc chiến chống dịch COVID-19.
Ở thành phố Tây An, nơi người dân đang phàn nàn về tình trạng thiếu lương thực do lệnh phong tỏa nghiêm ngặt.
Theo SCMP, hai quan chức bị cách chức vào hôm 2 tháng 1 đều là những nhân vật cấp cao ở Yanta.
Quận bị ảnh hưởng nặng nề nhất do dịch Covid-19 đang bùng phát ở thành phố Tây An, tỉnh Thiểm Tây phía Bắc Trung Quốc.
Đó là bí thư quận ủy Wang Bin và phó bí thư Cui Xinyue, Nhân dân Nhật Báo của Trung Quốc đưa tin.
Quyết định cách chức trên của tỉnh ủy tỉnh Thiểm Tây là nhằm củng cố và tăng cường công tác phòng chống và kiểm soát dịch bệnh.
Thành phố Tây An, thủ phủ tỉnh Thiểm Tây đang là tâm dịch Covid-19 mới nhất của Trung Quốc.
Thành phố 13 triệu dân này đã trải qua 11 ngày phong tỏa nghiêm ngặt với hơn 1.600 ca được ghi nhận kể từ ngày 9 tháng 12 năm 2021.
Giới chức thành phố Tây An vào ngày 3 tháng 1 ghi nhận thêm 90 ca lây nhiễm mới trong cộng đồng, giảm so với 122 ca công bố vào một ngày trước đó.
Hơn một tuần trước, Ủy ban Kiểm tra Kỷ luật Trung ương Trung Quốc CCDI cũng đã kỷ luật 26 quan chức.
Ở Tây An vì phản ứng sai sót trong chống dịch, trong đó có việc không sâu sát để dịch bùng phát tại một khách sạn cách ly.
Thành phố Tây An đóng cửa kể từ ngày 23 tháng 12 với các biện pháp nghiêm ngặt khác được áp dụng, bao gồm xét nghiệm bắt buộc và hạn chế đi lại.
Nhưng người dân ở đây phàn nàn rằng họ đã phải vật lộn không được ra ngoài dù hết lương thực.
Giới chức thành phố cũng thừa nhận đối mặt với nhiều thách thức để cung cấp đủ nhu yếu phẩm cho người dân bị phong tỏa.
Các quan chức cho biết, vấn đề là thiếu nhân công để giao hàng và khẳng định.
Đang nỗ lực để đảm bảo nguồn cung ổn định.
Vào hôm 2 tháng 1, một chuyên gia của cơ quan kiểm soát dịch bệnh Trung Quốc cho biết tình hình ở Tây An.
Đang được cải thiện và các hạn chế có thể sớm được nới lỏng.
Yang Kanyu, người được Hội đồng Nhà nước Trung Quốc cử đến tỉnh Thiểm Tây, nói với hãng tin Tân Hoa Xã rằng.
Một số điều chỉnh đối với các biện pháp phòng ngừa và kiểm soát dịch bệnh sẽ được thực hiện trong thời gian thích hợp.
Các quan chức tỉnh Thiểm Tây nhấn mạnh rằng sẽ tiếp tục áp dụng các biện pháp cứng rắn để ngăn chặn dịch bùng phát.
Bí thư tỉnh ủy Thiểm Tây Liu Guiyong nói.
Bây giờ chúng ta phải bước vào giai đoạn tổng tấn công chống dịch.
Chúng ta phải đặt việc phòng ngừa và kiểm soát ở các khu vực lân cận thành thị là ưu tiên hàng đầu.
Và đạt được mục tiêu không lây nhiễm càng sớm càng tốt.
Tổng giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus vào ngày 29 tháng.
12 cảnh báo một cơn sóng thần COVID.
Covid-19 sắp ập đến khi hai biến thể Omicron và Delta cùng lan nhanh, khiến số ca nhiễm mới cao kỷ lục.
Ở nhiều nước, kéo theo bệnh nhân phải nhập viện và tử vong tăng.
Ông kêu gọi quốc gia phân phối vaccine đồng đều hơn và cho rằng quá chú trọng tiêm mũi tăng cường.
Tại các nước phát triển có thể khiến nguồn cung vaccine cho các nước nghèo bị bó hẹp.
WHO đang thực hiện chiến dịch vận động để tất cả quốc gia đạt mục tiêu chủng ngừa COVID-19.
Cho 70% dân số vào giữa năm hai nghìn.
Nhà chức trách Trung Quốc sẽ cho lập vùng đệm tại các vùng thành phố dọc biên giới.
Nhằm ngăn chặn Covid-19 lây lan và đảm bảo hoạt động kinh tế diễn ra bình thường.
Theo Liang Wannian, người đứng đầu nhóm chuyên gia tư vấn cho chính phủ Trung Quốc.
Về phòng chống Covid-19, nhịp sống tại các vùng đệm vẫn diễn ra bình thường.
Dù các chốt giáo dục được thiết lập, người dân không được phép vượt ranh giới.
Trừ khi thực sự cần thiết.
Nếu phát hiện ca nhiễm, các biện pháp như sàng lọc và truy vết sẽ được triển khai.
Ở từng địa điểm cụ thể. Biện pháp trên.
Được thực thi khi Trung Quốc liên tục phải đối phó với các ổ dịch.
Một trong những điểm nóng dịch bệnh hiện nay là thành phố Tây An.
Theo các nhà chức trách, nguồn lây từ một người nhập cảnh qua đường hàng không.
Từ Pakistan đã lan ra 6 thành phố thuộc 5 tỉnh.
Với tổng số 152 ca nhiễm được ghi nhận trong ngày 28 tháng 12.
Hồi đầu tháng, Ủy ban Y tế Trung Quốc đã yêu cầu các địa phương có giao thương biên giới.
Thành lập các vùng đệm.
Đối với các trung tâm vận chuyển hàng không, nhà chức trách khuyến cáo tăng cường giám sát.
Sàng lọc tại sân bay, siết chặt quy trình vệ sinh ở những khu vực thuộc chuỗi sản xuất.
Và lưu kho lạnh.
Tâm dịch của Trung Quốc hiện nay là thành phố Tây An thuộc tỉnh Thiểm Tây.
Nhà chức trách cho rằng nguồn lây là từ một hành khách nhập cảnh đường hàng không.
Từ Pakistan, sau đó lan sang 6 thành phố ở 5 tỉnh trên cả nước.
Trong tổng số 152 ca nhiễm COVID-19 được ghi nhận ngày 28 tháng 12.
Có đến 151 ca là ở Tây An.
Mới đây, tờ South China Morning Post đăng bài viết về tình hình kinh doanh.
Ảm đạm ở Trung Quốc ngay trong những ngày cận Tết Nguyên đán.
Mà nguyên nhân bắt nguồn từ chính sách Zero Covid.
Tại thành phố Đông Hoàn, tỉnh Quảng Đông.
Việc phong tỏa tại khu vực Đà Làng vào giữa tháng 12 vừa qua.
Đã khiến cho nhiều doanh nghiệp nhỏ và vừa gặp khó khăn.
Theo đó, khu vực Đà Lăng có hơn 17.000 cơ sở liên quan đến len.
Chiếm 1/6 số lượng áo len được sản xuất trên toàn thế giới.
Chính vì vậy, việc phong tỏa khu vực này đã gây nên những hậu quả nghiêm trọng.
Hiện nay, tổ hợp sản xuất chip nhớ trị giá 26 tỷ đô la Mỹ của Samsung.
Và thành phố Tây An, tỉnh Thiểm Tây đang phải đối mặt nhiều khó khăn.
Do các biện pháp siết chặt phong tỏa để phòng chống covid mười chín.
Tính đến hôm qua, ngày 3 tháng 1, đợt phong tỏa nghiêm ngặt.
Ở thành phố Tây An đã bước vào ngày thứ 12.
Việc phong tỏa siết chặt dựa trên chính sách Zero Covid.
Không chỉ khiến doanh nghiệp khó khăn.
Mà kéo theo thu nhập của đại đa số dân chúng cũng giảm đi.
Điều đó khiến cho nhu cầu tiêu dùng nội địa của Trung Quốc giảm sút.
Cụ thể, doanh thu bán lẻ trong 2 năm qua chỉ tăng trưởng 3,9.
Trong khi tỷ lệ tăng trưởng trước năm 2019 là.
Trong khi đó, tình hình xuất khẩu của Trung Quốc đang gặp thách thức lớn.
Do xung đột thương mại với Mỹ.
Với việc các biến thể Delta và Omicron xuất hiện.
Chính sách Zero Covid của Trung Quốc có thể dẫn đến những hệ quả đáng lo.
Cho nền kinh tế cũng như rủi ro về đợt bùng phát dịch quy mô lớn.
Dẫn đến quá tải hệ thống y tế nước này.
Vào ngày 28 tháng 12.
Trung Quốc ghi nhận thêm 209 ca mắc COVID-19 mới.
Mức tăng cao nhất kể từ tháng 3 năm ngoái khi đại dịch càn quét tại thành phố Vũ Hán.
Mức tăng tại Trung Quốc khá thấp so với số ca nhiễm tại châu Âu và Mỹ.
Tuy nhiên, các nhà chức trách Trung Quốc vẫn áp đặt các biện pháp kiểm soát dịch nghiêm ngặt nhất.
Ở thành phố Tây An, nơi 13 triệu dân bị phong tỏa 6 ngày.
Các thành phố lân cận cũng ghi nhận các ca nhiễm liên quan đến ổ dịch ở Tây An.
Diên An, nơi cách Tây An khoảng 300 km.
Hôm nay đã đóng cửa các cơ sở kinh doanh.
Và yêu cầu hàng trăm nghìn người tại một quận phải ở trong nhà.
Đợt phong tỏa ở Tây An là đợt phong tỏa mạnh nhất ở Trung Quốc.
Kể từ sau đợt phong tỏa ở thành phố Vũ Hán.
Nơi ghi nhận các ca nhiễm đầu tiên vào năm ngoái.
Thành phố Tây An đã thiết lập hơn 4.400 điểm lấy mẫu.
Và triển khai hơn 100.000 người tham gia hỗ trợ đợt xét nghiệm mới nhất.
Truyền hình Trung Quốc chiếu cảnh người dân đeo khẩu trang.
Xếp hàng chờ xét nghiệm trên các đường phố và trung tâm thể thao.
Các sinh viên cũng bị cấm rời khỏi ký túc xá đại học, trừ trường hợp cần thiết.
Kể từ khi phong tỏa thành phố vào tuần trước.
Các nhà chức trách đã tiến hành nhiều đợt xét nghiệm hàng loạt.
Và đưa gần 30.000 người cách ly trong khách sạn.
Các nhà chức trách Tây An cũng tiến hành phun khử trùng toàn thành phố.
Người dân Tây An bị cấm xe lái và mỗi gia đình chỉ được cử một thành viên ra ngoài.
Để mua hàng hóa 3 ngày một lần.
Theo biện pháp phòng dịch mới được chính quyền Tây An công bố.
Không phương tiện nào được phép lưu thông trên đường trừ các.
Dịch. Cảnh sát và giới chức y tế sẽ kiểm tra nghiêm ngặt các xe ô tô.
Và những người vi phạm quy tắc có thể bị giam giữ 10 ngày và phạt 500 nhân dân tệ.
Tương đương 78 USD.
Ổ dịch Tây An đã cho thấy những khó khăn mà Trung Quốc phải đối mặt.
Trong việc đưa số ca nhiễm trong nước về không.
Khi virus liên tục đột biến thành các biến chủng có khả năng lây lan nhanh.
Kháng vaccine và lọt qua các biện pháp phòng chống dịch nghiêm ngặt.
Trung Quốc đang nỗ lực dập tắt bất kỳ ổ dịch nào bùng phát.
Nhằm chuẩn bị cho Thế vận hội mùa đông tại Bắc Kinh vào tháng 2 năm sau.
Trung Quốc là thành trì cuối cùng còn theo đuổi chiến lược không Covid.
Zero Covid hay còn gọi là đối phó không khoan nhượng để đưa số ca nhiễm về không.
Bằng các biện pháp quyết liệt như xét nghiệm, truy vết, phong tỏa diện rộng.
Tây An là thành phố mới nhất được Trung Quốc triển khai chiến lược này.